Theo thông báo của Liên Bộ Tài chính Công Thương, từ 15 giờ chiều nay, giá xăng A92 tăng 504 đồng một lít.
Lần điều chỉnh đầu tiên của giá xăng từ đầu năm được cho là phù hợp với xu hướng tăng của giá thế giới thời gian gần đây.
Như vậy, giá bán lẻ xăng RON 92 đến người tiêu dùng sẽ lên mức 18.098 đồng một lít.
Xăng E5 cũng tăng 496 đồng một lít, giá bán lẻ tối đa là 17.818 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu có mức tăng nhẹ hơn, chỉ dưới 300 đồng một lít.
Cụ thể, dầu diesel tăng 238 đồng một lít lên mức tối đa 14.305 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 238 đồng một lít lên 12.758 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng nhẹ 117 đồng một kg lên 11.323 đồng một kg.
Đây là lần tăng giá đầu tiên trong năm 2017 đối với xăng sau 3 lần giữ giá tại các đợt điều chỉnh liên tiếp từ đầu tháng 1.